Trong khi Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ vừa bàn đến việc nên hay không nên di rời, bố trí tái định cư.
Thì hàng chục hộ dân sống trong bán kính 300 m từ mỏ đá xi măng Đồng Lâm, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền đã ồ ạt xây mới, cơi nới nhà cửa, tường rào.
Động thái này được chính quyền địa phương ví như một cuộc chạy đua để chờ đền bù khi nhà nước tiến hành giải tỏa, thu hồi đất.
Những ngôi nhà vừa xây xong chỉ để đóng cửa bỏ không.
Không chỉ xây nhà, nhiều hộ dân còn xây tường, cơi nới mái che bên phải, bên trái, phía sau, phía trước, thậm chí còn làm mái che cho cả sân phơi lúa.
Người dân ở đây giải thích việc xây cất này nhằm giải quyết nhu cầu sử dụng của hộ gia đình.
Nhưng theo chính quyền địa phương thì chuyện không đơn giản như vậy.

Sở dĩ có tình trạng trên là do nhiều năm qua người dân sống trong vùng ảnh hưởng của hoạt động khai thác mỏ đá của công ty xi măng Đồng Lâm.
Mỗi lần đơn vị khai thác nổ mìn, nhà cửa của người dân bị rung lắc dẫn đến nứt nẻ, đất đá bay vào ruộng lúa.
Do mỏ khai thác âm so với mặt đất nên lượng nước ngầm, nước mặt bị hút hết xuống mỏ, gây ra tình trạng khan hiếm nguồn nước tưới.
Trước thực trạng đó, tỉnh Thừa Thiên Huế, huyện Phong Điền, người dân và nhà máy xi măng đã họp bàn, đưa ra nhiều phương án xử lý.

Và từ đó đến nay, Sở Tài nguyên và Môi trường vẫn trong quá trình thẩm định. Việc đi hay không đi đến nay vẫn chưa có câu trả lời cuối cùng.
Và cứ mỗi ngày chờ đợi, chính quyền cấp xã, cấp huyện lại thêm một ngày lúng túng vì không có căn cứ để buộc người dân dừng việc xây dựng.
Và nếu phải di rời, những công trình xây vội này sẽ làm thêm gánh nặng giải tỏa cho doanh nghiệp nhà nước và thậm chí là của chính người dân.